Thưa quý vị, cả nước hiện có khoảng trên 100 trạm thu phí đã và đang được khai thác, ước tính có khoảng 6.000 lượt xe ngày đêm.
Hầu hết các trạm thu phí này sử dụng biện pháp thu phí thủ công, các xe đi qua trạm phải dừng lại trả tiền và quẹt thẻ.
Điều này khiến cho công tác quản lý thu phí không thể triệt để, gây thất thoát nguồn phí và tốn nhiều nhân lực.
Nhằm khắc phục tình trạng này, một giải pháp tích cực đã được đưa ra, đó là áp dụng công nghệ thu phí không dừng.
Hiện đang có tổng số là 29 trạm thu phí thuộc dự án thu phí theo hình thức tự động không dừng trên cả nước.
Trong đó đã có 23 trạm đã ký hợp đồng triển khai dịch vụ thu phí không dừng, 10 trạm đã vận hành khai thác thương mại.
Đối với thu phí không dừng, sau khi đăng ký, khách hàng được cấp miễn phí thẻ eTag và tài khoản giao thông ETC.
Tài khoản này sẽ được dùng để phục vụ thu phí điện tử và nhiều dịch vụ khác.
Trong tương lai, thẻ ETAD có thể gắn lên kính hoặc đèn xe tùy theo vị trí nào bảo đảm cho việc sử dụng thẻ.
Sau khi dán, thẻ ETAP sẽ được kiểm tra lại bằng máy đọc thẻ để bảo đảm các chức năng được hoạt động tốt khi lưu thông trên đường.
Mọi đối tượng khách hàng dù là cá nhân hay là doanh nghiệp, có hoặc không có tài khoản ngân hàng vẫn dễ dàng nạp vào tài khoản ETC qua nhiều cách khác nhau.
Sau khi nạp thẻ thành công, tài khoản sẽ được nhập vào tài khoản ETC để sử dụng dịch vụ thu phí điện tử không dừng.
Thẻ eTag còn cho phép người sử dụng chủ động kiểm tra số dư và nạp tiền vào tài khoản.
Hệ thống thu phí tự động có thể kết hợp song song với hệ thống thu phí cũ, kể cả các trạm thu phí mới cũng như các trạm thu phí đang hoạt động.
Điều này sẽ đáp ứng nhu cầu chuyển đổi dần dần của các nhà đầu tư cũng như chủ phương tiện tham gia giao thông.
Khi thẻ ETAP được dán vào xe chạy trên màn hình ETC, hệ thống công nghệ camera chụp biển số sẽ đọc tất cả các loại xe bằng thẻ ETAP.
Hình ảnh và thông tin được chuyển về trung tâm dữ liệu.
Để kiểm tra thông tin trên thẻ và số dư tài khoản của phương tiện. Hệ thống xác nhận thẻ ETAD hợp lệ, xe đi tiếp, hệ thống sẽ tiếp nhận tự động mở barrier.
Khi kiểm tra đủ tiền, đủ điều kiện để qua, trạm thu phí giao thông sẽ nhắn tin tới chủ thẻ.
Điều này giúp tiết kiệm thời gian cho người tham gia giao thông khi qua các trạm thu phí.
Với những tiện ích của công nghệ này sẽ giải quyết được tình trạng ùn tắc tại các trạm thu phí và đặc biệt là bảo đảm tính minh bạch, tránh thất thoát phí.
Có thể nói cái dịch vụ thu phí tự động không dừng có rất nhiều lợi ích cho người sử dụng như tiết kiệm thời gian, rồi không phải dừng chờ, giảm cái việc tiêu hao nhiên liệu và rồi hao mòn xe.
Ưu điểm lớn nhất của dịch vụ thu phí tự động không dừng mà chúng tôi cung cấp cho người sử dụng đó là tính minh bạch.
Thể hiện ở đây là hệ thống thu phí của chúng tôi được thiết kế có các cổng thông tin điện tử cho người dân.
Cho cả nhà nước, cho cả BOT ở tất cả mọi nơi mà có kết nối internet thì thông qua một cái máy tính có thể truy cập vào hệ thống để biết được rằng là tại bất kỳ một thời điểm nào, biết rằng là bao nhiêu giao dịch đã đi qua.
Bao nhiêu doanh thu được lên trong một ngày và từng trạm một biết được một ngày hôm nay chúng ta thu được bao nhiêu, và tất cả đều là tự động, không có can thiệp của con người.
Dịch vụ thu phí tự động đường bộ VETC đang áp dụng hệ thống công nghệ hiện đại tại 7 trạm thu phí trên quốc lộ 1, quốc lộ 14, quốc lộ 10.
Và 21 tại Quảng Bình, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Đắk Nông, Gia Rai, Thái Bình, Nam Định.
Dịch vụ cung cấp miễn phí thẻ điện tử định danh phương tiện VETC giúp chủ phương tiện tiết kiệm thời gian, nhiên liệu và giảm ùn tắc, ô nhiễm môi trường.
Trong bối cảnh các trạm thu phí BOT đang gây ra nhiều tranh cãi như là hiện nay, thì việc triển khai ứng dụng rộng rãi công nghệ thu phí không dừng được coi là giải pháp tối ưu trong việc tạo sự minh bạch trong cách thu phí tại các trạm BOT và tạo niềm tin cho người dân, những người trực tiếp đi lại hàng ngày.
Tuy nhiên, lộ trình lắp đặt các trạm thu phí không dừng này đang gặp phải rất nhiều khó khăn.
Trong cuộc họp bàn về giải pháp thu phí không dừng áp dụng cho các trạm BOT xây dựng kinh doanh chuyển giao tại Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VTC, nhà cung cấp dịch vụ và một số nhà đầu tư BOT đã có nhiều tranh luận.
Trong tổng số 27 nhà đầu tư BOT cần lắp đặt trạm thu phí không dừng trong đợt này.
Có tới 25 nhà đầu tư đã đàm phán xong.
Tuy nhiên còn hai nhà đầu tư duy nhất là BOT Cần Thơ Phụng Hiệp và BOT 198.
Lý do hai nhà đầu tư đưa ra là.

Không dừng.

Chí có thể có quyền mình vào mình kiểm tra bất cứ lúc nào. Vẫn.

Hiểu chủ đầu tư là công ty BOT 194.
Thấy minh bạch trong thu phí ở điểm nào khi không.
bảy ngày như thế chúng tôi không thể nói lên tiền

Việc quan điểm như thế thì theo tôi là đề nghị có văn bản của tôi.
Sẽ báo cáo Bộ lần nữa.
Đó là cái đàm phán để anh.
Còn chứ không, tôi không mời nữa, đúng không?
Thế còn B còn chỗ.
Còn nếu mà hai nhà đầu tư mà kết nối được mà cần đến tổng cục thì chúng tôi sẽ làm tiếp.
Còn không tôi cứ đồng ý là cứ 30 tháng 10.
Mà xe không thể.
Có chuyện xe đi từ Bắc vào Nam là dừng ở chỗ Bảo Lộc Việt rồi.
Tôi nói rõ ràng như thế.
Còn lý do trì hoãn của công ty BOT Cần Thơ Phụng Hiệp là doanh nghiệp lắp đặt thu phí không dừng.
Không thể minh bạch hơn.
Minh bạch hay không minh bạch thì em cũng xin trả lời luôn.
Là việc minh bạch thì là do các cơ quan nhà nước có thẩm quyền qua kiểm tra, đánh giá.
Mới biết được là ai vi phạm.
Mà người nào vi phạm thì chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Chứ không thể nói về một cái việc là tất cả các cái dự án BOT bây giờ đến giai đoạn kinh doanh khai thác.
Lại chuyển cho một cái nhà đầu tư khác, cũng là một doanh nghiệp không phải cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Thì làm sao nói được minh bạch hơn nhà đầu tư khác.
Họ cũng là người quản lý, không phải là cơ.
Nhà nước có thẩm quyền cũng là doanh nghiệp như em.
Thì làm sao lại có thể nói là minh bạch hay không minh bạch ở đây?
Với những lý lẽ trên, có vẻ nhà đầu tư này muốn trì hoãn việc lắp đặt thu phí không dừng.
Trước sự việc này, Tổng cục Đường bộ Việt Nam kiên quyết sẽ xử lý tới cùng.
Việc nhà đầu tư cố tình trì hoãn thời gian lắp đặt thu phí không dừng, bảo vệ quyền lợi của người dân.
Thế còn bây giờ nhưng mà đối với người dân thì nó là vẫn phải có bằng công nghệ.
Tất cả người ta phải công nghệ chứ không muốn tin vào con người.
Đúng không? Công nghệ lưu trữ, công nghệ hình ảnh.
Thì cái không dừng là cái là nó minh bạch, rất là minh bạch cho vấn đề về thu phí.
Bằng công nghệ. Thì mình phải làm, mình phải lắp nhanh để cho người dân người ta bảo đấy.
Tất cả nhà đầu tư là đã vất vả rồi đúng không?
Mọi người kêu thì phải lắp ngay nhanh cái này thôi.
Cùng với đó, Tổng cục Đường bộ Việt Nam cũng vừa kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Bổ sung vào dự án các trạm thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ trên tuyến cao tốc.
Vân Cầu Rẽ, Cầu Rẽ Ninh Bình, Hà Nội Hải Phòng và quốc lộ 5.